Từ đầu năm 2020 đến nay, tình hình thời tiết thiên tai có nhiều diễn biến bất thường.
Để chuẩn bị cho các tình huống xấu có thể xảy ra trong mùa mưa bão năm nay.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị vật tư.
Phương án phòng chống lụt bão tại khu vực miền núi phía Tây tỉnh Thanh Hóa.
Tại huyện Quan Hóa, kiểm tra thực tế tại một số nơi thường xảy ra sạt lở, lũ ống và lũ quét cho thấy.
Đất đá dự phòng, dọ thép, dọ sắt đã được các địa phương và người dân chuẩn bị theo đúng yêu cầu.
Tại một số hồ đập xuống cấp, các hạng mục công trình như tràn xả lũ, cống tiêu và van xả bị hư hỏng đã được tu bổ sửa chữa.
Tuy nhiên, một số thôn bản vẫn thiếu các loại phương tiện phòng chống lụt bão như xuồng máy, phao cứu sinh.
Nhiều bao tải cọc tre đã hư hỏng nhưng chưa được thay thế.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các địa phương tăng cường chuẩn bị các điều kiện.
Theo phương châm 4 tại chỗ, đặc biệt là phải có phương án bảo đảm an toàn cho người dân khi lũ ống, lũ quét và sạt lở đất xảy ra.